Tiến Linh, áo lót cầu thủ trở thành những từ khóa được nhiều người tìm kiếm trên các trang mạng.
Thậm chí thắc mắc chung của các khán giả sau trận bán kết giữa U23 Việt Nam và U23 Malaysia chỉ toàn về chiếc áo đặc biệt này.
Ai giải thích hộ về chiếc áo lót của Tiến Linh? Nhìn giống áo tập quá, nhưng không biết công dụng.
Nhìn thoáng qua chiếc áo mà Tiến Linh mặc khá hài hước, vì dạng áo crop top chỉ dành cho phái nữ để khoe vòng eo con kiến.
Nhưng thứ mà tiền đạo U23 Việt Nam mặc trên người lại không chỉ là một chiếc áo lót bình thường.
Đó là một thiết bị công nghệ cao chuyên dùng cho các vận động viên.
Chiếc áo trông có vẻ giống như áo ngực thể thao dành cho phái nữ, nhưng thực tế đây là áo gắn chip GPS.
Một sản phẩm công nghệ vũ khí hiện đại được ứng dụng phổ biến trong thi đấu thể thao và được nhiều nền bóng đá mạnh trên thế giới sử dụng từ lâu.
Những chiếc áo đấu này được các chuyên gia thể thao gọi là các thiết bị Electronic Performance and Tracking System, EPTS.
Tạm dịch là hệ thống theo dõi và giám sát chỉ số điện tử.
Vốn được gắn nhiều.
Cảm biến khác nhau để theo dõi và ghi lại dữ liệu của cầu thủ.
Có bốn loại cảm biến thu thập dữ liệu được sử dụng trong áo đấu GPS.
Bao gồm gia tốc kế, con quay hồi chuyển, từ kế và mô đun GPS.
Mỗi cảm biến có một chức năng riêng biệt nhưng có thể hỗ trợ lẫn nhau khi hoạt động.
Thông qua các cảm biến trên hệ thống sau đó sẽ phân tích và cho ra bản thống kê dữ liệu về hiệu suất của mỗi cầu thủ.
Ban huấn luyện đội bóng sẽ nắm bắt và đưa ra chiến lược cụ thể dựa trên con số cụ thể như tốc độ chạy.
Quãng đường chạy, vị trí của cầu thủ trên sân, gia tốc, sức khỏe hay nhịp tim của cầu thủ.
Ngoài ra, bản đồ nhiệt của từng cầu thủ cũng được ghi lại.
Với áo GPS của đội tuyển U23 Việt Nam, chiếc áo này có thể truyền 1.000 thông tin trên một giây trong thời gian thực.
Các chân sút có thể mặc chiếc áo này cả khi tập luyện, thi đấu.
Được biết, Việt Nam là một trong những nước đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á sử dụng công nghệ này.
Đội tuyển Việt Nam đã đưa chiếc áo này vào sử dụng từ giải Kings Cup 2000.
Trong khuôn khổ vòng loại thứ hai World Cup 2022, các cầu thủ Việt Nam cũng thi đấu với hai lớp áo.
Trong đó có áo gắn chip GPS.
Thiết bị này được cho mang lại hiệu quả khá tốt trong quá trình theo dõi cầu thủ của ban huấn luyện đội tuyển.
Trên thế giới, áo gắn chip GPS còn được biết đến với tên gọi vest công nghệ.
Được dùng rộng rãi ở những giải đấu lớn như World Cup vì có thể mang đến cho huấn luyện viên.
Một cái nhìn toàn diện về hiệu suất cũng như thể trạng của các cầu thủ.
Chiếc áo của Tiến Linh được làm từ.
Neoprene, một loại cao su tổng hợp có đặc tính linh hoạt và sản xuất bởi Captain Pool Sport.
Một công ty khoa học phân tích hiệu suất thể thao từ Úc.
Catapult Sports đã và đang cung cấp sản phẩm của họ cho 2.970 đội.
Thuộc 39 môn thể thao ở 137 quốc gia trên toàn thế giới.
Ở thời điểm hiện tại, các chiến binh áo đỏ đang sử dụng áo GPS của hãng Catapult.
Hãng thể thao này đang là đối tác của Bayern Munich FC và Paris Saint-Germain.
Những năm gần đây, các thiết bị như thế này xuất hiện ngày càng nhiều với bóng đá Việt Nam.
Ở câu lạc bộ V-League đã sử dụng phổ biến và trong số đó là các trang bị cho cầu thủ.
Những chiếc áo công nghệ như Tiến Linh đã mặc.
Trước trận bán kết, huấn luyện viên Park Hang-seo đã kiểm tra thể trạng các cầu thủ.
Bằng cách gắn chip GPS đo các thông số vào áo ngực.
Theo đó, thiết bị này thu lại những dữ liệu như tốc độ, nhịp tim, cự ly di chuyển của cầu thủ.
Và có thể tự đưa ra đánh giá cho huấn luyện viên thể lực.
Dựa vào bảng thống kê dữ liệu hiệu suất của mỗi cầu thủ.
Ban huấn luyện sẽ đưa ra phương pháp luyện tập hợp lý, hướng dẫn cầu thủ sửa chữa các lỗi di chuyển.
Giúp cải thiện phong độ thi đấu và phòng tránh chấn thương.
Cầu thủ không đạt thể trạng tốt sẽ cho ra chỉ số không đạt theo đánh giá của ban huấn luyện.
Với sự trợ giúp của thiết bị tân tiến này, chắc chắn trong khoảng thời gian 2 ngày còn lại cho tới trận chung kết.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cùng với các đồng sự của mình sẽ đưa ra những chiến thuật hợp lý nhất.
Cho các cầu thủ để có thể chiến thắng đối thủ truyền kỳ Thái Lan.
Đánh giá về đối thủ sắp tới, huấn luyện viên U23 Việt Nam cho biết.
Chúng tôi đã xem rất nhiều video về Thái Lan và có sự chuẩn bị.
Sau trận này, chúng tôi sẽ làm việc chi tiết hơn với các cộng sự để có phương án đối phó.
Có thể thấy xuyên suốt hành trình tiến đến trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games 31.
thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn thi đấu rất ổn định.
Hoàng Đức và các đồng đội trình diễn lối chơi hợp lý, ghi 7 bàn thắng và không để bị lọt lưới sau 5 trận.
Hùng Dũng, Hoàng Đức và Tiến Linh thể hiện được vai trò người đàn anh dẫn dắt lứa U23 thi đấu đầy chững chạc.
Hy vọng trong trận chung kết sắp tới, các cầu thủ vẫn giữ vững được phong độ.
Tập trung nâng cao tinh thần để hướng đến trận đấu cuối cùng.
Trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games 31 giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Sẽ diễn ra vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5 trên sân vận động.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bộ phim
Cho bóng đá Việt Nam. Các bạn hãy cùng chúng tôi cổ vũ hết mình cho đội tuyển Việt Nam.
Và dự đoán tỷ số của trận đấu ngay bên dưới phần bình luận nhé.
Một lần nữa chúc mừng cho huấn luyện viên Park Hang-seo và các cầu thủ sẽ giành chiến thắng.
Để bảo vệ thành công huy chương vàng SEA Games.